Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển 30.000 viên ma túy tổng hợp trên đường đi tiêu thụ.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày 16 tháng 1 tại bản Siềng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Con Cuông đồng chủ trì phối hợp các lực lượng phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Lê Văn Bốn, trú tại xã Môn Sơn, huyện Con Cuông về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Qua điều tra xác định, Bốn là một mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Nghệ An rồi đưa đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.